Trong chiều ngày 16 tháng 8, hai xe đầu kéo đều mang biển số tp hcm chạy cùng chiều trên cầu Phú Mỹ, hướng quận 7 qua quận 2.
Trong lúc đang đổ dốc cầu, phường Thạnh Mỹ Lợi, quận 2, hai xe bất ngờ xảy ra va chạm rồi dính chặt vào nhau.
Vụ tai nạn khiến một chiếc bị bể nát, phần cabin bên trái, bánh xe trước rơi ra ngoài, xe còn lại chỉ bị hư hỏng nhẹ, may mắn không có ai bị thương.
Do hai xe dính chặt vào nhau chắn hết làn đường, khiến giao thông theo hướng từ quận 7 sang quận 2 tê liệt hoàn toàn.
Lực lượng chức năng quận 2 đã có mặt xử lý tai nạn, điều tiết giao thông qua khu vực.